Kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay ngày mai cũng như 2 ngày tiếp theo, khu vực Bắc Bộ ban ngày trời có nắng và mưa rào chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Về đêm và sáng, do hoạt động của đới gió đông nam yếu ở rìa khối không khí thổi từ biển vào đất liền nên có mưa rào và rông rải rác.
Những cơn mưa tập trung chủ yếu là ở khu vực ven biển, trong đó có nơi xảy ra mưa rông cường độ mạnh kèm theo lốc sét và gió giật.
Nền nhiệt tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ chưa có nhiều biến đổi.
Ngày đêm giao động trong khoảng từ 25 đến 34 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới cũng có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ tại đây cũng chưa có sự thay đổi đáng kể khi mức nhiệt độ trưa chiều vẫn duy trì từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp đi qua Nam Trung Bộ.
Nên trong 3 ngày tới trời có nắng gián đoạn vào lúc ban.
Ngày, còn về chiều tối, những cơn mưa rào và rông sẽ tiếp tục lặp lại.
Trong cơn rông có thể đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh, người dân cần đề cao cảnh giác.
Nền nhiệt ngày đêm ở khu vực này vẫn duy trì ở ngưỡng là 24 đến 33 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới cũng có mưa rào và rông.
Riêng khu vực Nam Trung Bộ, cục bộ có mưa vừa đến mưa to và rông lốc mạnh.
Về nhiệt độ thì nền nhiệt tại đây vẫn ở ngưỡng mát mẻ khi cao nhất ngày giao động xung quanh ngưỡng là từ 30.
Đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Vùng cao Tây Nguyên chịu tác động của gió mùa Tây Nam đang có xu hướng hoạt động mạnh dần lên, kết hợp với rãnh áp thấp qua Nam Trung Bộ.
Nên trong cả 3 ngày tới có mưa rào và rông trên diện rộng, có điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to.
Trong cơn rông tiềm ẩn nguy cơ xảy ra các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy, gió giật mạnh.
Trong ngày trời nhiều mây hơn nên nhiệt độ có xu hướng giảm, ngày đêm giao động từ 20 đến 30 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng có mưa rào và dông trên diện rộng, cục bộ có nơi mưa vừa, mưa to đến rất to.
Trong cơn rông, người dân cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Mưa nhiều khiến nền nhiệt trên khu vực giảm đi đôi chút, ngày đêm phổ biến từ.